Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ngày hôm nay cũng cho biết.
Hai trường hợp là vợ chồng đi lấy hàng hải sản ở chợ Bình Điền, tp Hcm về Châu Đức để bán.
Đã có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2 sau khi tiến hành lấy mẫu gộp xét nghiệm PCR.
Xung quanh phương án thi tốt nghiệp trung học phổ thông hai đợt của thành phố Hồ Chí Minh.
Ý kiến quan điểm của bạn như thế nào?
Hãy cùng chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.